Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin tư vấn sức khỏe trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau khi sinh em bé, nhiều chị em phàn nàn bị khô rát âm đạo. Vậy, nguyên nhân là gì, làm thế nào để khắc phục tình trạng trên?
Ngay bây giờ, chúng ta có thể lắng nghe những lời khuyên của tiến sĩ Nguyễn Cảnh Trương, Giám đốc Trung tâm Đào tạo Chỉ đạo tuyến và Nghiên cứu Khoa học, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Nguyên nhân âm đạo bị khô rất đa dạng nhưng đều gây ra cảm giác khó chịu, ngứa ngáy, nóng rát và đau khi thực hiện quan hệ tình dục.
Các nguyên nhân chính khiến phụ nữ sau khi sinh bị khô âm đạo. Phụ nữ sau sinh, nồng độ nội tiết tăng mạnh trong quá trình mang thai để giúp cho sự phát triển nuôi dưỡng thai nhi khỏe mạnh.
Nồng độ hormone estrogen và progesterone trong cơ thể của phụ nữ bắt đầu trở lại bình thường trong vòng 24 giờ sau khi sinh em bé.
Sự thay đổi nồng độ hormone này là nguyên nhân chính gây khô hạn.
Trong thời kỳ nuôi con, cho con bú, hormone prolactin được sản xuất gây ra ức chế việc sản xuất hormone estrogen.
Trong quá trình chăm sóc con nhỏ, phụ nữ thường xuyên gặp tình trạng căng thẳng, stress, khi tình trạng này kéo dài sẽ gây ức chế estrogen.
Estrogen là một hormone rất quan trọng đối với phụ nữ, giúp các tế bào tuyến ở cổ tử cung tiết chất bôi trơn tự nhiên cho âm đạo.
Sau khi cơ thể thiếu estrogen sẽ gây nên tình trạng khô hạn ở phụ nữ sau sinh và một số triệu chứng giống phụ nữ trong thời kỳ mãn kinh như.

trong quá trình chăm sóc con nhỏ phụ nữ thường xuyên gặp tình trạng khô hạn ở phụ nữ sau sinh và một số triệu chứng giống phụ nữ trong thời kỳ mạnh

Một nghiên cứu cho thấy 91,3% phụ nữ có vấn đề về tình dục sau khi sinh con.
Các lý do có thể bao gồm giấc ngủ bị gián đoạn khi có con nhỏ cho đến cảm giác người phụ nữ về vùng kín của mình.
Các dây thần kinh trong xương chậu cũng có thể bị tổn thương hoặc thay đổi trong quá trình mang thai và sinh nở.
Các cơ sàn chậu hoạt động khá mạnh trong khi sinh cũng đóng một vai trò trong chức năng tình dục và cực khoái.
Một số phụ nữ cảm thấy thiếu thỏa mãn tình dục hoặc cảm giác như âm đạo của họ không hoạt động như trước đây do các cơ sàn chậu bị suy yếu.
Khi quan hệ tình dục bị đau cũng có thể do khô hạn hoặc do thay đổi nội tiết trong thời kỳ mang thai và cho con bú.
Tình trạng khô này làm tạm thời và có thể được điều trị bằng chất bôi trơn.
Nếu quan hệ tình dục gây đau sau khi sinh con, hãy nói chuyện với bác sĩ để loại trừ bất kỳ biến chứng hoặc nhiễm trùng nào.
Một số bài tập nhất định có thể giúp tăng cường các cơ sàn chậu bị suy yếu.
Trong đó có bài tập Kegel. Đây là bài tập đơn giản, ép hoặc thắt chặt các cơ sàn chậu lặp đi lặp lại nhằm mang lại một lợi ích cho sức khỏe của người phụ nữ sau sinh.
Các bài tập khác sử dụng cốt lõi là an toàn để thực hiện trong khi mang thai và có thể giúp hỗ trợ toàn bộ sàn chậu để giữ cho nó khỏe mạnh.
Tất nhiên, đừng bắt đầu bất kỳ bài tập vất vả mới nào, nhưng nếu đã tập thể dục trước khi mang thai, hãy tiếp tục duy trì vì nó có rất nhiều lợi ích.
Các nghiên cứu đã phát hiện ra rằng các chương trình tập thể dục sàn chậu sau sinh rất hữu ích trong việc giảm chứng són tiểu sau sinh và sức mạnh của sàn chậu.
Có thể khó để thực hiện những bài tập này một mình. Vì vậy, nếu có vấn đề về cơ sản chậu bị suy yếu, hãy nói chuyện với bác sĩ của bạn.